Thành đoàn thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ tuyên dương cháu ngoan Bác Hồ, chủ nhân Thăng Long.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tới dự và phát biểu tại đại hội.
Sáu em thiếu niên nhi đồng được tuyên dương hôm nay là những em có thành tích xuất sắc trên các lĩnh vực vượt lên trong cuộc sống.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Vương Đình Huệ biểu dương những nỗ lực của thiếu nhi thủ đô trong 5 năm qua.
Đồng chí yêu cầu các cấp các ngành phải quan tâm hơn nữa đến đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh.
Thực hiện tốt công tác chăm sóc và bảo vệ trẻ em, kiên quyết đấu tranh và xử lý nghiêm hành vi xâm hại trẻ em. Nhi đồng thủ đô. 4 tuổi.